Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với các cơ quan chức năng tiêu hủy 128 máy chơi game bắn cá bị tịch thu trước đó do vi phạm hành chính.
Theo đó, có 94 máy trò chơi bắn cá và 34 CPU bị cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng tịch thu tại địa phương trong năm 2015.
Do vi phạm hành chính như không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có giấy phép kinh doanh, dưới sự chứng kiến của các thành viên trong hội đồng tiêu hủy.
Toàn bộ số tang vật trên được dùng búa đập, dùng xe ủi có bánh xích cán nát, đổ xăng đốt và giao công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt thu gom xử lý.
Thời gian qua, trò chơi bắn cá bị biến tướng, có dấu hiệu hoạt động dưới hình thức đánh bạc trá hình.
Hiện tỉnh Lâm Đồng ngừng cấp phép trò chơi bắn cá để chờ hướng dẫn của bộ ngành liên quan.